Chửi bới, xúc phạm rồi xông vào hành hung cán bộ đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Một nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên khởi tố điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trên đường từ thành phố Tuy Hòa về nhà tại xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Khi đi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, do khai báo thông tin y tế không đầy đủ cho nên Phạm Quốc Học.
Là nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên, được các nhân viên y tế làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo thông tin.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành, còn buông lời lẽ chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại chốt kiểm dịch đề nghị đối tượng chấp hành quy định khai báo thông tin y tế.
Thì Phạm Quốc Học tiếp tục chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó bất ngờ vung tay đấm thẳng vào mặt gây thương tích cho một cán bộ dân quân đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải khống chế áp giải đối tượng Phạm Quốc Học về trụ sở để làm việc.
Và qua kiểm tra tại thời điểm xảy ra vụ việc, Phạm Quốc Học không có bằng lái xe mô tô.